Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng làm 3 người thiệt mạng, 10 người khác bị thương nặng tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tối qua ngày 24 tháng 11, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia do ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban dẫn đầu đã về làm việc với tỉnh Quảng Ngãi, chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Khuất Việt Hùng chia buồn với các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Đồng thời yêu cầu cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm vi phạm dẫn đến vụ tai nạn.
Kiểm tra giả soát lại các nút giao thông, tuyến đường dân sinh vượt ngang đường tránh quốc lộ 1A.
Các vị trí che chắn tầm nhìn nguy cơ gây tai nạn.
Phải có giải pháp khắc phục, mở rộng tầm nhìn các nút giao thông đường tránh quốc lộ 1A để hạn chế tai nạn đáng tiếc.
Thứ nhất là có cái phương án tiếp tục mà khắc phục tốt cái hậu quả của vụ việc, nhưng đồng thời phải có cái giải pháp để ngăn ngừa không để xảy ra những vụ việc tương tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Ngày mai thì cũng sẽ có buổi trực tiếp thăm hiện trường.
Không chỉ của hiện trường vụ việc mà chúng tôi sẽ tham quan toàn tuyến, tuyến tránh của cái huyện Mộ Đức.
Và cũng như những cái vị trí mà là điểm đen của tai nạn giao thông trên địa bàn.
Chúng tôi sẽ cùng với Cục Quản lý đường bộ 3 cũng như các cơ quan của tỉnh thống nhất những cái giải pháp cụ thể.
Để chúng ta có thể khắc phục những cái bất cập về kết cấu hạ tầng.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan điều tra, nguyên nhân bước đầu vụ tai nạn là do ô tô 16 chỗ 51B 03727 chạy lấn làn đường.
Khi phát hiện nguy hiểm, cả ô tô và container đều xử lý lách tránh nhau nhưng vẫn không tránh được tai nạn.
Hiện công an vẫn đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.